Vừa qua, để bảo đảm công tác vận hành lưới điện 24 trên 24 giờ trong đợt phòng chống dịch COVID-19.
Công ty Điện lực tỉnh Đắk Lắk đã cách ly đội ngũ cán bộ, nhân viên làm công tác vận hành lưới điện.
Không để thiếu điện, bảo đảm các phương án cung cấp điện liên tục.
Tại công ty điện lực tỉnh Đắk Lắk, 379 cán bộ nhân viên làm công tác vận hành lưới điện chia làm 3 kíp.
Hai ca trực mỗi ngày, sau giờ trực được đưa về sinh hoạt tại một khu cách ly riêng biệt.
Nhằm thực hiện nghiêm ngặt việc cách ly phòng dịch COVID-19.
Nhưng vẫn bảo đảm vận hành an toàn thông suốt toàn hệ thống điện. Khó khăn của ngành điện lực trong cái thời gian phòng chống dịch Covid thì về mặt nguy cơ lây nhiễm thì cũng rất là lớn, do cái đặc thù công việc ngành điện là phải tiếp xúc với khách hàng sử dụng điện.

hai ca trực mỗi ngày sau giờ trực được đưa về sinh hoạt tại một khu cách ly riêng biệt nhằm thực hiện nghiêm ngặt việc cách ly phòng dịch covid mười chín
Theo cái tinh thần như vậy thì công ty cũng đã xây dựng các cái kịch bản, các cái phương án để bố trí cán bộ nhân viên làm việc làm sao.
Trong cái mùa dịch này đảm bảo cung cấp điện liên tục, ổn định để phục vụ trong cái lúc cao điểm dịch này.
Công ty Điện lực tỉnh Đắk Lắk cũng đã xây dựng phương án dự phòng một trạm biến áp 110 kV.
Mục tiêu là nếu có dịch COVID-19 xảy ra trong đội ngũ cán bộ nhân viên của công ty thì mạng lưới điện ở địa phương vẫn bảo đảm phục vụ cấp điện tốt nhất.
Không bị gián đoạn, vừa bảo đảm nguồn điện phục vụ phòng chống dịch COVID-19, vừa bảo đảm nguồn điện phục vụ sản xuất kinh doanh chống hạn và sinh hoạt của người dân trên địa bàn.